Trong tương lai. Thông qua ngày hội việc làm, nhiều sinh viên tìm được cơ hội thực tập, kiến tập. Đặc biệt là nhiều sinh viên năm cuối có thể tìm được việc làm phù hợp và được tuyển dụng. Ngày hội việc làm này thì định hướng cho sinh viên đang học tập tại nhà trường làm quen với môi trường tuyển dụng đối với các nhà tuyển dụng. Và đối với sinh viên mà đã tốt nghiệp cũng như đang tốt nghiệp, đang chuẩn bị tốt nghiệp sẽ tìm kiếm được cơ hội của các nhà tuyển dụng. Và năm 2017, nhà trường hoàn thành các tiêu chí đánh giá của Bộ Giáo dục Đào tạo. Trong đó tỷ lệ tốt nghiệp đầu ra của nhà trường thì sinh viên có cơ hội tìm kiếm việc làm là trên 90%, trong đó là việc làm theo đúng ngành nghề đào tạo là tỷ lệ là trên 60%.
Em cảm thấy là bây giờ khi mà mình ra trường ấy, thì cái việc tìm vấn đề việc làm rất là khó khăn.
Nên là một ngày hội việc làm ngay tại trường như này thì rất là kiểu bổ ích đối với học sinh, sinh viên bọn em.
Ngày hội cũng là dịp để trường Đại học Sư phạm Trung ương tiếp nhận các ý kiến đóng góp của các doanh nghiệp nhằm nâng cao chất lượng đào tạo.
Đồng thời là dịp để nhà trường gắn chặt mối quan hệ hợp tác với các doanh nghiệp, các đơn vị tuyển dụng lao động, các nhà tài trợ trong và ngoài nước.
Qua những cái buổi như thế này thì mình cảm nhận được là các bạn có.
Rất nhiều tiềm năng, rất nhiều khả năng trong người.
Và nhưng mà dần dần các bạn.
Ngày xưa ấy, cách đây 3 năm, 3 năm, 4 năm thì khi những cái buổi tuyển dụng này mở ra thì chúng mình đến.
Và thì các bạn đã có những cái sự tìm hiểu tốt hơn và các bạn tìm hiểu công việc và mạnh dạn đến với những cái buổi tuyển dụng này hơn.
thì mình cảm nhận được là sau những buổi như thế này mình có thể tiếp cận được với những bạn có năng lực
Hôm nay, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân cùng đoàn lãnh đạo các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Các cơ quan báo chí đã đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo Nam Du.
Thuộc xã đảo An Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Xã đảo An Sơn có diện tích hơn 779 hectare, 1.200 hộ và hơn 4.000 nhân khẩu.
Sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt hải sản và làm dịch vụ du lịch.
Tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn diễn ra ổn định.
Thu hút khách du lịch đến xã đảo ngày càng đông.
Cán bộ chiến sĩ trên đảo luôn thực hiện hiệu quả công tác thi đua quyết thắng.
Cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, sẵn sàng chấp nhận sự hy sinh để bảo vệ chủ quyền biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Đây là những phần quà quý báu của vùng Năm Hải quân, các cấp ủy Đảng, chính quyền, nhân dân các tỉnh.
Thành phố phía Nam nhằm động viên cán bộ, chiến sĩ nơi đảo xa nhân dịp Tết đến xuân về.
Nhân dịp này, đoàn còn tặng quà cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng.
Trạm Hải Đăng Nam Du thuộc Tổng Công ty Bảo đảm Hàng hải Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em thuộc Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo.
Triển khai kế hoạch hành động quốc gia tiến tới loại trừ lây truyền HIV.
viêm gan b và giang mai từ mẹ sang con giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn ba mươi
2018-2030. Hàng năm vẫn có khoảng 2.500 phụ nữ mang thai nhiễm HIV và hơn 1/4 trong số đó.
Không nhận được điều trị hay can thiệp thích hợp nhằm phòng tránh lây truyền từ mẹ sang con.
Và ngăn ngừa sự nhân rộng của HIV.
Ngoài ra, Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ bà mẹ mang thai mắc viêm gan B cao nhất thế giới.
Chiếm khoảng 15.
Số trẻ sinh ra mắc bệnh giang mai cũng đang gia tăng và chỉ khoảng gần 16.
Bà mẹ được xét nghiệm để phát hiện.

Đối với làng văn nghệ Việt Nam khi vào tối qua mùng 7 tháng 1.
Nhà thơ, nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo đã qua đời sau hơn 2 tháng chống chọi với căn bệnh hiểm nghèo.
Nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo sinh ngày 25 tháng 8 năm 1947 tại huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Ông là một người nghệ sĩ đa tài khi vừa làm thơ, vừa viết nhạc, vẽ tranh và viết báo.
Rất nhiều những ca khúc của ông đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng công chúng yêu nhạc.
Nhiều thập kỷ như Làng quan họ quê tôi, Khúc hát sông quê, Mẹ tôi.
Nhưng sự nghiệp thành công nhất của ông vẫn là thơ.
Ông là tác giả của những tập thơ, trường ca như Đồng Dao cho người lớn, Nương thân, Thế giới không còn trăng, Con đường của những vì sao, Trường ca biển mặn.
Âm nhạc dân gian trong anh Tạm rất là nhiều, chất dân gian trong anh Tạm rất nhiều.
Những cái bài hát của anh nó trở thành đỉnh cao, ví dụ như là Quan họ quê tôi, ví dụ Khúc hát sông quê.
Rất nổi tiếng.
Đều là phổ thơ cả.
Mặc dù anh là chính là nhà thơ và thơ của anh lại được rất nhiều các nhạc sĩ khác phổ.
Đấy là những cái.
Mối quan hệ giữa thơ nhạc Với nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo thì anh có một cái sức hút rất kỳ lạ. Dường như là.
Luôn luôn làm cái tâm điểm ở tất cả mọi cuộc nói chuyện.
Và một cái sức hút để cho tất cả mọi người đều phải lắng nghe.
Một người mà nói gọn hai chữ là tài hoa.
Quá nửa cuộc đời phiêu dạt trong thi ca và âm nhạc, sau những cống hiến hết mình cho nghệ thuật.
Nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo đã trút hơi thở cuối cùng sau khi chống chọi với căn bệnh ung thư phổi.
Sự ra đi của ông đã để lại niềm tiếc thương vô hạn đối với gia đình, đồng nghiệp.
Bạn bè và đặc biệt với công chúng yêu mến người nghệ sĩ của quê hương xứ Nghệ.

Miền Nam nước Đức tuyên bố tình trạng khẩn cấp do tuyết rơi dày.
Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross mới đây cho biết nước này và Trung Quốc có thể.
Đạt được một thỏa thuận tốt liên quan đến các vấn đề thương mại trước mắt.
Trong khi một thỏa thuận về các vấn đề cơ cấu thương mại và việc thực thi sẽ khó khăn hơn.
Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình CNBC, Bộ trưởng Ross cho rằng vòng đàm phán ở Bắc Kinh được tổ chức ở cấp độ phù hợp.
Và sẽ giúp xác định liệu các bất đồng thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới này có thể được giải quyết thông qua đàm phán hay không.
Phát biểu trên được đưa ra trong bối cảnh Trung Quốc và Mỹ ngày 7 tháng 1 đã nối lại cuộc đàm phán.
Nhằm chấm dứt tình trạng căng thẳng thương mại kéo dài suốt nhiều tháng qua.
Một số nhà phân tích cho rằng hai nước có thể sẽ đạt được thỏa thuận thương mại cụ thể trước thời hạn chót để giảm leo thang căng thẳng thương mại vào tháng 3 tới.
Ngoài cam kết mua thêm các sản phẩm trong lĩnh vực năng lượng và nông nghiệp từ Mỹ.
Bắc Kinh cũng có thể đưa ra các cam kết khác để xoa dịu lo ngại của Washington.
Mỹ cũng có thể muốn ngừng cuộc chiến thương mại bởi việc áp thuế lên các sản phẩm lắp ráp tại Trung Quốc như iPhone.
Có thể gây tổn hại tới Apple và các công ty Mỹ hơn là Trung Quốc.
Ngày 7 tháng 1, lần đầu tiên trong lịch sử tập đoàn thương mại điện tử hàng đầu của Mỹ.
Amazon đã vươn lên vị trí công ty niêm yết lớn nhất trên toàn thế giới, vượt qua các đối thủ lớn khác trong ngành công nghệ.
Chốt phiên giao dịch ngày 7 tháng 1, Amazon vượt lên vị trí dẫn đầu sau khi tăng 3,4% giá trị.
và đạt mức vốn hóa thị trường tương đương bảy trăm chín mươi sáu tám tỷ usd cao hơn mười ba hai tỷ usd so với microsoft

Theo các báo cáo, doanh thu Amazon tăng nhanh từ mức 74,5 tỷ đô la Mỹ năm 2013 lên tới 177,9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2017.
Và dự kiến tăng lên 232,3 tỷ usd trong năm 2018.
Được sáng lập vào giữa năm 1995, Amazon ban đầu có tên Cadabra.
Cuối năm đó, Amazon đã trở thành ứng dụng bán sách trên toàn nước Mỹ.
Và nhanh chóng được niêm yết trên sàn chứng khoán vào đầu năm 1997.
Hơn 2 thập kỷ hoạt động, Amazon luôn đặt mục tiêu tăng trưởng lên.
Trên lợi nhuận và dành những khoản đầu tư khổng lồ cho hệ thống nhà kho.
mạng lưới phân phối và các trung tâm dữ liệu.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA và Tân Hoa Xã hôm nay đã đưa tin về chuyến thăm Trung Quốc.
Của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un theo lời mời của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Chuyến thăm này được nhìn nhận có thể là bước chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai trong thời gian tới.
Tân Hoa Xã dẫn thông báo của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc cho biết.
Chuyến thăm của nhà lãnh đạo Triều Tiên kéo dài 4 ngày, từ ngày bảy tới ngày 10 tháng 1.
Cùng ngày, KCNA xác nhận nhà lãnh đạo Kim Jong Un cùng phu nhân và các quan chức cấp cao.
Đã rời Triều Tiên lên đường thăm Trung Quốc vào chiều bảy tháng 1.
Đây là chuyến thăm nước láng giềng Trung Quốc lần thứ tư của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Hoạt động ngoại giao cấp cao này diễn ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng và Washington.
Đang xúc tiến thảo luận về địa điểm tổ chức cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đầu tuần này, Tổng thống Mỹ cho biết địa điểm diễn ra cuộc gặp lần hai đang được xem xét và sẽ sớm được công bố.
Thưa quý vị, Thủ tướng Pháp Edouard Philippe vừa công bố một dự luật cấm người dân tham gia biểu tình trái phép.
Biện pháp mới này được đưa ra trong bối cảnh Paris đang tìm cách chấm dứt làn sóng biểu tình bạo lực.
Của phong trào áo vàng kéo dài nhiều tuần qua ở nước này.
Phát biểu sau khi làn sóng biểu tình áo vàng kéo dài đến tuần thứ 8, Thủ tướng Edouard Philippe cho biết.
Chính phủ sẽ trình Quốc hội để thông qua một dự luật mới nhằm siết chặt trừng phạt những đối tượng quá khích.
Không tuân thủ quy định biểu tình, những người tham gia biểu tình trái phép và đeo mặt nạ khi biểu tình.
Thủ tướng Philippe mong muốn có một chế tài tương tự như quy định chống nạn côn đồ hooligan trong bóng đá.
Nhằm nghiêm cấm những đối tượng gây bạo loạn trà trộn vào các cuộc biểu tình.
Ngoài ra, trong thời gian tới, những đối tượng tham gia biểu tình để cướp bóc và đốt phá sẽ phải bồi thường thiệt hại tài sản.
Tình hình mưa tuyết và tại khu vực Trung và Nam Âu tiếp tục diễn biến phức tạp.
Bang Bavaria của Đức vừa phải ban bố tình trạng khẩn cấp khi tuyết rơi dày ở nhiều khu vực.
Giao thông tại bang Bavaria đã rơi vào tình trạng hỗn loạn cuối tuần qua do tuyết rơi dày.
Ít nhất hai người đã thiệt mạng do tai nạn liên quan đến thời tiết xấu.
Các trường học cũng phải đóng cửa trong ngày hôm qua.
Nhà chức trách đã phong tỏa nhiều tuyến đường bộ và đường sắt do nguy cơ tuyết lở.
Tại một số khu vực, cảnh báo tuyết lở đã được nâng lên mức 4, mức cao thứ hai trong hệ thống cảnh báo.
Tuyết lở cũng là nguyên nhân khiến nhiều người thiệt mạng và mất tích tại Áo, Thụy Sĩ và Na Uy.
Ở một số nơi tuyết đã rơi dày đến 3 mét.
Dự kiến, thời tiết tiếp tục diễn biến xấu tại nhiều khu vực ở châu Âu trong tuần này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.